Sau nhiều ngày chờ đợi, tối nay 13 tháng 12, Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 37 chính thức được khai mạc tại thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Sự kiện do Đài Truyền hình Việt Nam chủ trì và Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa đăng cai tổ chức.
Hoạt động trọng tâm của Liên hoan năm nay là tìm kiếm và tôn vinh những tác phẩm xuất sắc nhất đã phát sóng trong năm 2017 trên hệ thống các kênh truyền hình Việt Nam ở 9 thể loại.
Chương trình dành cho thiếu nhi, phim tài liệu phóng sự, chương trình chuyên đề khoa giáo, chương trình giao lưu đối thoại tọa đàm, chương trình truyền hình tiếng dân tộc thiểu số, chương trình ca mối nhạc, chương trình sân khấu và phim truyện truyền hình.
Sự kiện đã thu hút hơn 100 đơn vị và gần 500 tác phẩm dự thi. Trong đó, thể loại phóng sự tiếp tục thu hút nhiều tác phẩm tham gia nhất với hơn 150 tác phẩm.
Nhóm phim truyền hình dài tập được tổ chức chấm thi sớm từ đầu tháng 11. Tuy số lượng ít hơn so với năm ngoái, nhưng đề tài và chất lượng phim được đánh giá cao.